Chào mừng 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 28 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân và 70 năm chiến thắng Việt Bắc Thu Đông năm 19.
Hôm nay tại Thái Nguyên, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới thăm và làm việc với lực lượng vũ trang quân khu 1. Cùng tham gia đoàn công tác còn có lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Văn phòng Chủ tịch nước, Tỉnh ủy tỉnh Thái Nguyên.
Năm qua, lực lượng vũ trang quân khu 1 đã luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, nêu cao tinh thần tự lực, tự cường, đoàn kết, chủ động, sáng tạo, vượt qua mọi khó khăn, gian khổ, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh, hoàn thành thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao. Thường xuyên quán triệt sâu sắc và thực hiện có hiệu quả quan điểm, đường lối quân sự quốc phòng của Đảng, Nhà nước, tăng cường tiềm lực quốc phòng toàn dân, thế trận chiến tranh nhân dân, trọng tâm là xây dựng khu vực phòng thủ tỉnh, huyện.
Biểu dương những chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc mà lực lượng vũ trang quân khu 1 đã giành được trong suốt chặng đường 73 năm qua, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng lưu ý, quân khu 1 là địa bàn có trên 25 dân tộc anh em sinh sống, kinh tế phát triển còn chậm, trình độ dân trí không đồng đều, kẻ địch đang lợi dụng các vấn đề dân tộc, tôn giáo, kích động, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, tiến hành các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước ta.
Bối cảnh tình hình trên đòi hỏi Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung, lực lượng vũ trang Quân khu 1 nói riêng luôn nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng, không ngừng nâng cao chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu, xứng đáng là lực lượng chính trị, lực lượng chiến đấu trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân. Chú trọng nâng.
bối cảnh tình hình trên đòi hỏi quân đội nhân dân việt nam nói chung lực lượng chiến đấu trung thành tin cậy của đảng nhà nước và nhân dân
bối cảnh tình hình trên đòi hỏi quân đội nhân dân việt nam nói chung lực lượng chiến đấu trung thành tin cậy của đảng nhà nước và nhân dân
Tốt phong trào lực lượng vũ trang quân khu chung sức xây dựng nông thôn mới, tích cực tham gia phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, giúp người dân xóa đói giảm nghèo, đẩy mạnh sâu rộng phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã tới dâng hương tại nhà tưởng niệm Đại đội 915.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, thành phố Thái Nguyên là trọng điểm đánh phá ác liệt của không quân Mỹ.
Đại đội 915 thuộc đội 91 Bắc Thái có nhiệm vụ chính là bảo đảm thông suốt tuyến đường, vận tải hàng hóa, khắc phục hậu quả của tàn phá bom Mỹ.
Vào đêm ngày 24 tháng 12 năm 1972, 60 đội viên thanh niên xung phong của đại đội 915 thuộc đội 91 Bắc Thái đã hy sinh anh dũng tại mảnh đất thiêng liêng này khi đang làm nhiệm vụ.
Di tích lịch sử Thanh niên xung phong đại đội 915 là địa chỉ giáo dục cách mạng cho thế hệ mai sau về truyền thống yêu nước, anh hùng.
đại độ chín trăm mười năm là địa chỉ giáo dục cách mạng cho thế hệ mai sau về truyền thống yêu nước anh hùng